Huy được hiệu quả như kỳ vọng. Rút kinh nghiệm năm 2018, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, Hà Giang đã có những chỉ đạo rất khác so với những năm trước.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh làm trưởng ban chỉ đạo thi, trực tiếp chỉ đạo và huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc, quyết tâm lấy lại hình ảnh, niềm tin của nhân dân, cán bộ, giáo viên và cả xã hội đối với kỳ thi.
trước kỷ niệm năm hai nghìn mười tám hà giang có những bài học rất lớn và rất sâu sắc
Hà Giang có những bài học rất là lớn và rất là sâu sắc.
Vì vậy năm nay thì kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 được Tỉnh ủy, Ủy ban nhân tỉnh đặc biệt quan tâm, phấn đấu từng bước lấy lại cái hình ảnh, lấy lại cái niềm tin của cán bộ, giáo viên, học sinh, nhân dân và toàn xã hội.
Trong những ngày này, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cũng đã có nhiều chuyến thị sát, kiểm tra đột xuất công tác chấm thi tại nhiều địa phương, trong đó có Hà Giang. Một trong những vấn đề mà Bộ trưởng lưu ý các địa phương.
Trong công tác chấm thi, đó là tuyệt đối không làm tắt các bước theo quy định của quy chế và hướng dẫn.
Tại tỉnh Lai Châu, năm nay ban tổ chức đã phải bố trí hai khu vực chấm tự luận riêng biệt và cách xa nhau để đảm bảo thực hiện đúng quy chế, chấm độc lập hai vòng đối với môn ngữ văn.
Lưu ý là cán bộ chấm thi là bảo đảm đúng theo quy trình chấm hai vòng độc lập, chấm theo đúng cái đáp án, đúng theo cái mà cũng đã được trao đổi, đã được thống nhất.
Đặc biệt lưu ý năm nay cái việc chấm kiểm tra thì ngoài cái việc chấm chung 5% chỉ đạo chung thì chú ý cái việc chấm các cái bài điểm cao.
Trước đó, bộ phận làm phách cũng đã được cách ly hoàn toàn. Một khách sạn với quy mô hơn 40 phòng đã ngừng hoạt động để phục vụ cho công tác này.
Cách xa 3 mét so với điểm chấm thi, sử dụng máy phá sóng điện thoại, bố trí an ninh túc trực.
Thế nhưng dù giải pháp kỹ thuật có kín kẽ đến đâu thì con người mới là yếu tố quyết định.
Những người làm thi là những người mà không có người thân tham gia hội đồng thi.
Thứ hai nữa là vững về chuyên môn và thứ ba nữa là có tinh thần trách nhiệm cao.
Và cái thứ tư đó là phải có niềm tin, có cái tinh thần, thái độ làm việc đúng mực.
Việc chấm thi trắc nghiệm năm nay tại Lai Châu được giao cho trường Đại học Tây Bắc chủ trì.
Toàn bộ dữ liệu chấm từ dữ liệu quét ảnh, các dữ liệu trung gian và cả kết quả chấm chủ trì.
Đã được mã hóa, phần mềm chấm thi được hoàn thiện so với năm trước.
Lưu vết tất cả những can thiệp vào quá trình xử lý quét, chấm bài.
Thuộc về cái tầm quốc gia, cho nên là yêu cầu anh em chúng ta phải hết sức là bình tĩnh.
Hết sức là quan tâm nghiên cứu kỹ quy chế và cũng không phải quá căng thẳng.
Chúng ta cứ bám sát quy chế và làm. Cái gì mà cảm thấy mà chưa rõ thì anh em ta cũng bàn bạc.
Cùng trao đổi để triển khai đảm bảo đúng.

Lực lượng an ninh được bố trí với mật độ dày đặc.
Camera giám sát được trang bị đầy đủ.
Các đoàn thanh tra liên tục kiểm tra đột xuất.
Việc tạo nên sức ép này giúp chúng ta có quyền hy vọng vào một kỳ thi công bằng, trung thực.
Chiều ngày hôm qua, Tỉnh ủy Cao Bằng đã tổ chức lễ công bố hợp nhất Đảng bộ khối các cơ quan.
Và Đảng bộ khối doanh nghiệp tỉnh Cao Bằng.
Đảng bộ này chính thức đi vào hoạt động từ đầu tháng 7.
Việc hợp nhất nhằm giảm đầu mối, tinh gọn bộ máy cán bộ.
Theo tinh thần nghị quyết số 18, Hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Sau khi hợp nhất, Đảng bộ cơ quan và doanh nghiệp tỉnh Cao Bằng có 89 tổ chức cơ sở Đảng.
Trong đó có 32 đảng bộ cơ sở, 57 tri bộ cơ sở với 4.204 đảng viên.
Ban chấp hành, ban thường vụ và toàn thể cán bộ công chức nêu cao trách nhiệm.
Phát huy sở trường năng lực, kinh nghiệm, đoàn kết thống nhất cao.
Xây dựng Đảng bộ thật sự trong sạch vững mạnh trong năm 2019 và những năm tiếp theo.
Việc hợp nhất các tổ chức đảng có chức năng tương đồng với nhau làm cho tổ chức đảng hợp lý hơn.
Khoa học hơn, phù hợp với chủ trương, nghị quyết của Trung ương và của Tỉnh ủy Cao Bằng.
Về đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy, góp phần thực hiện hiệu quả công tác xây dựng Đảng.
và các nhiệm vụ chuyên môn trong mỗi cơ quan, doanh nghiệp thuộc Đảng bộ khối cơ quan và doanh nghiệp tỉnh.
Cũng trong chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Bộ Công an đã tổ chức họp báo công bố triển lãm và hội nghị quốc tế về kỹ thuật.
Phương tiện phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và thiết bị an ninh an toàn bảo vệ năm hai nghìn hai mươi.
Triển lãm năm nay với chủ đề Cuộc sống tiện ích, an toàn hơn, giới thiệu sản phẩm công nghệ tiên tiến.
Trong lĩnh vực an ninh an toàn, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, các thiết bị ứng dụng cho công nghiệp.
Giao thông, ngân hàng, hệ thống bán lẻ, tòa nhà, nhà thông minh. Cùng với đó là công nghệ và hàng ngàn thiết bị.
Sản phẩm trong lĩnh vực an ninh, tạo cơ hội tăng cường hợp tác quốc tế, chia sẻ kinh nghiệm.
Chuyển giao công nghệ trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Triển lãm quốc tế về kỹ thuật phương tiện phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và thiết bị an ninh an toàn.
Bảo vệ năm 2019 có quy mô hơn 500 gian hàng của các cơ quan tổ chức nhà sản xuất.
Nhà cung cấp hàng đầu đến từ 20 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Triển lãm diễn ra từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 8 năm 2019 tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn.
Mới đây, Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã tổ chức tổng kết tháng công nhân lần thứ 11.
Tháng hành động về vệ sinh lao động và tuyên dương lao động giỏi, lao động sáng tạo năm hai nghìn mười chín.
Hoạt động tháng công nhân lần thứ 11 năm 2019 của Liên đoàn Lao động thành phố.
Đã tập trung hướng hoạt động về cơ sở với chủ đề "Mỗi công đoàn cơ sở, một lợi ích đoàn viên".
Theo đó, các hoạt động được diễn ra như đăng ký công trình thi đua chăm lo cho công nhân viên chức.
Và người lao động với tổng số tiền gần 10 tỷ đồng của các cụm, các khối thi đua.
Bên cạnh đó, các cấp công đoàn đã tổ chức ngày hội vì lợi ích cho đoàn viên công đoàn.
Với các gian hàng bán giảm giá, ký kết với các đơn vị bán hàng cung cấp dịch vụ ưu đãi.
Giảm giá từ 20 đến 60% cho người lao động.
Đề xuất với lãnh đạo các doanh nghiệp nâng suất bữa ăn cho công nhân từ 15.000 đồng trở lên.
Với kết quả đạt được trong sản xuất và kinh doanh, Liên đoàn Lao động thành phố đã tuyên dương 58 gương công nhân.
Và người lao động đạt danh hiệu lao động giỏi, lao động sáng tạo năm 2020.
Bộ Nội vụ vừa ban hành thông tư số 08/2019 quy định chế độ báo cáo công tác ngành nội vụ.
Trong đó đã nêu rõ giảm tối đa yêu cầu về số lượng, tần suất báo cáo.
Nhằm tiết kiệm thời gian, chi phí và nhân lực.
Theo thông tư, báo cáo phải kịp thời chính xác đầy đủ thông tin.
Các số liệu phải đồng bộ, thống nhất về khái niệm, phương pháp tính và đơn vị tính.
Bảo đảm thuận lợi cho việc tổng hợp, chia sẻ, khai thác, sử dụng thông tin báo cáo.
Nội dung báo cáo phải rõ ràng, thống nhất, khả thi và không trùng lặp với báo cáo khác.
Phục vụ hiệu quả cho hoạt động quản lý, chỉ đạo điều hành của cấp có thẩm quyền.
Trong lĩnh vực nội vụ từ trung ương đến các bộ ngành địa phương.
Trong thời gian tới, ngành nội vụ sẽ chuyển dần từ báo cáo bằng văn bản giấy.
Sang báo cáo bằng văn bản điện tử.
Thông tư 08 có hiệu lực thi hành kể từ ngày 25 tháng 7 năm 2019.
Tại các bộ, cơ quan ngang bộ, Ủy ban nhân dân tỉnh thành trực thuộc Trung ương.
Trong thời gian gần đây, ngành dâu tằm tơ của tỉnh Lâm Đồng đã phát triển nhanh.
Về diện tích, sản lượng kén tằm tơ lụa, góp phần giải quyết việc làm.
Tăng thu nhập cho nhiều hộ nông dân.
Để ngành dâu tằm tơ của địa phương phát triển hiệu quả và bền vững.
Tỉnh Lâm Đồng đã phê duyệt đề án phát triển bền vững ngành dâu tằm tơ tỉnh Lâm Đồng.

Theo đó, Lâm Đồng đặt mục tiêu đến năm 2023, diện tích trồng dâu tằm toàn tỉnh đạt 10.000 hectare.
Trong đó giống sản xuất trong nước đạt ít nhất 30%, sản lượng kén tằm đạt 14.500 tấn.
Sản lượng tơ tằm đạt 1.900 tấn một năm. Đặc biệt, hình thành ít nhất 3 liên kết liên huyện.
Về tổ chức sản xuất dâu tằm gắn với tiêu thụ sản phẩm kén tằm, tơ lụa.
Phát triển làng nghề trồng dâu nuôi tằm, ươm tơ dệt lụa gắn với du lịch.
Được biết tỉnh Lâm Đồng hiện có gần 7.000 hectare dâu, chiếm 67% diện tích dâu cả nước.
Có 14 hộ trồng dâu nuôi tằm, sản lượng kén đạt gần 9 tấn một năm, sản lượng tơ đạt gần 1.200 tấn.
Sản phẩm tơ lụa của Lâm Đồng được xuất khẩu sang các thị trường Nhật Bản, Mỹ, Ấn Độ, Thái Lan và các nước châu Âu.
Với quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Hàn Quốc trong thời gian qua.
Việc phát triển giao thương giữa hai nước đã có nhiều kết quả vượt bậc.
Trong đó nhiều chương trình ký kết thỏa thuận hỗ trợ phát triển về hợp tác nông nghiệp giữa hai nước đã được triển khai.
Việt Nam là nước có thế mạnh về chăn nuôi.
Tuy nhiên, nguồn cỏ tự nhiên, phụ phẩm nông nghiệp không còn đáp ứng đủ nhu cầu chăn nuôi tại hầu hết các địa phương.
Vì vậy, phát triển lĩnh vực trồng cỏ chất lượng cao, quy mô lớn và các loại cây cho thức ăn gia súc đã được khuyến khích đầu tư nhằm tăng hiệu quả chăn nuôi.
Đồng thời, trồng cỏ cũng là một giải pháp nhằm chuyển đổi diện tích đất canh tác nông nghiệp kém hiệu quả.
Chủ động được nguồn thức ăn chăn nuôi thường xuyên và có chất lượng hơn.
Theo đó, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại nông sản thực phẩm Chí Việt và Liên đoàn kiểm tra sữa Holstein Hàn Quốc.
Đã ký bản ghi nhớ hợp tác về việc phối hợp để phát triển các sản phẩm sữa thông qua việc phát triển thức ăn chăn nuôi chất lượng cao.
Cải tiến giống bò sữa và đẩy mạnh tiêu thụ nội địa cũng như xuất khẩu các sản phẩm sữa tại Việt Nam.
Lễ ký kết cũng đã đánh dấu bước phát triển trong việc đẩy mạnh hợp tác sản xuất thức ăn chăn nuôi và phát triển ngành công nghiệp sữa giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Của Chính phủ có quy định đến năm 2020, Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ phải hoàn thành việc cấp thẻ bảo hiểm y tế điện tử cho người dân.
Việc ứng dụng thẻ bảo hiểm y tế điện tử sẽ là bước đột phá của công tác hiện đại hóa hành chính ngành bảo hiểm xã hội, cải thiện môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Chuyển đổi sang thẻ bảo hiểm y tế điện tử trong tương lai được nhận định sẽ mang lại lợi ích lớn cho tất cả các bên liên quan như người tham gia bảo hiểm y tế.
Cơ sở khám chữa bệnh và cơ quan bảo hiểm xã hội.
Người tham gia bảo hiểm y tế đã có thẻ giấy sẽ được cơ quan bảo hiểm y tế xã hội chủ động chuyển đổi sang thẻ điện tử và không yêu cầu phải lập bổ sung hồ sơ.
Không cần mang giấy tờ tùy thân mà có thể thực hiện xác thực nhân thân bằng thông tin sinh trắc học như vân tay, khuôn mặt.
Hiện các điều kiện về cơ sở hạ tầng ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý đã cơ bản hoàn thiện.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã có cơ sở dữ liệu tập trung về đối tượng tham gia và hoạt động nghiệp vụ của ngành trong tổ chức thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế như cấp sổ định danh cá nhân, mã số bảo hiểm xã hội cho người tham gia.
Mặt khác, người tham gia vào các cơ sở khám chữa bệnh cũng đã quen với việc tra cứu thông tin về thẻ bảo hiểm y tế trên cổng dữ liệu hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế.
Như vậy, việc triển khai thẻ bảo hiểm y tế điện tử trong thời gian tới là rất thuận lợi.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa tổ chức buổi ra mắt trang thông tin điện tử cung cấp dịch vụ công trực tuyến để làm căn cước công dân của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội PC06.
Theo đó, từ tháng 7 năm 2019, người dân có thể làm thủ tục cấp căn cước công dân ngay tại nhà.
Theo đó, người dân sẽ truy cập vào trang thông tin điện tử cung cấp dịch vụ công trực tuyến của PC06, đăng nhập kê khai thông tin đề nghị cấp mới, cấp đổi, cấp lại căn cước công dân theo mẫu có sẵn trên trang tin điện tử.
Trên trang thông tin điện tử, lựa chọn ngày làm thủ tục gửi đến PC06, hệ thống sẽ tự động hướng dẫn, kiểm tra, xác thực việc thực hiện kê khai đã đúng quy trình và đầy đủ các thông tin theo quy định hay chưa để xác định việc thực hiện đăng ký thành công.
Cấp mã hồ sơ giao dịch và hẹn ngày công dân đến làm thủ tục cấp căn cước công dân. Với cách làm này, người dân sẽ tiết kiệm được thời gian. Tới đây, Công an thành phố Hồ Chí Minh sẽ chuyển giao công nghệ này đến các quận huyện.
Với mục đích tập hợp, đoàn kết, hỗ trợ.
Hội viên trong các hoạt động nghiên cứu khoa học, trao đổi kinh nghiệm, giao lưu, hợp tác để cập nhật kiến thức, kinh nghiệm, các tiến bộ mới của di truyền học ứng dụng trong y học.
Ngày 4 tháng 7 tại Hà Nội, Hội Di truyền học của Việt Nam đã tổ chức đại hội lần thứ nhất.
Tại đại hội, nhiều tham luận có ý nghĩa khoa học cao và những thông tin mới, giá trị về di truyền y học đã được trao đổi, trình bày, có thể kể đến như các tiến bộ của di truyền ứng dụng trong y học.
Tối đa hóa lợi ích của hệ gen học.
Thời đại y học chính xác, giải trình tự gen thế hệ mới cho các bệnh chưa có chẩn đoán và thay đổi về thực hành sàng lọc sơ sinh bệnh di truyền trong kỷ nguyên mới.
Di truyền trong bệnh lý huyết học và ung thư, các kỹ thuật di truyền phân tử ứng dụng trong chẩn đoán trước sinh, cập nhật xu hướng đào tạo di truyền y học trên thế giới.
Đây được đánh giá là những kinh nghiệm, tiến bộ mới của lĩnh vực di truyền y học đã góp phần không nhỏ trong việc chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Tiếp nối chương trình, Lâm Đồng thêm một địa phương phát sinh dịch tả lợn châu Phi.
Bài toán để sản xuất phim lịch sử và phim thiếu nhi.
Thưa quý vị, ngày 4 tháng 7 tại xã Tân Lâm, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đã có 3 hộ chăn nuôi phát hiện đàn lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Và tính đến thời điểm hiện tại.
dịch tà lợn đã sử dụng được ba hộ chân nuôi phát hiện đàn lợn mắc bệnh dịch tà lợn châu phi
dịch tà lợn đã xuất hiện và lây lan ra ba địa phương trên địa bàn tỉnh lâm đồng
Hiện các địa phương đang tập trung mọi nguồn lực để khoanh vùng dập dịch, không để dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Ngay sau khi phát hiện ổ dịch tả lợn châu Phi tại ba hộ chăn nuôi ở xã Tân Lâm.
Huyện Di Linh đã khẩn trương chỉ đạo cơ quan chuyên môn phối hợp với xã Tân Lâm khoanh vùng, tiêu hủy 129 con lợn mắc bệnh.
Đồng thời tổ chức phun tiêu độc khử trùng khu vực chăn nuôi, lập chốt chặn kiểm dịch động vật tại các đầu đường ra vào vùng dịch để ngăn chặn tình trạng vận chuyển lợn mắc bệnh ra ngoài tiêu thụ.
Trước diễn biến phức tạp của bệnh dịch tả lợn châu Phi, Ủy ban nhân dân huyện Di Linh đã gửi công văn hỏa tốc yêu cầu các cơ quan đơn vị, địa phương, các hộ chăn nuôi.
Triển khai thực hiện các biện pháp cấp bách trong công tác phòng chống nhằm ngăn ngừa không để dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang bùng phát dịch tả lợn châu Phi, đặc biệt là ở vùng núi.
Khó khăn lớn nhất là người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số có tâm lý giấu dịch, không khai báo, tự chữa trị cho đàn lợn bị bệnh, dẫn đến nguy cơ dịch bệnh lây lan nhanh và bùng phát trên diện rộng.
Đây là khu vực chăn nuôi của gia đình ông Đỗ Quang ở thôn Long Hợp, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa.
Theo chính quyền địa phương cho biết, đàn lợn 45 con của gia đình ông bị bệnh trước đó một tuần.
Sau khi 4 con bị chết, ông Quang mới khai báo với các ngành chức năng.

hiện có số tà lợn bị bệnh
Có 6 xã bị dịch tả lợn châu Phi, số lợn đưa đi tiêu hủy hơn 100 con.
Vấn đề lo ngại lớn nhất của người dân ở các bản làng là thường giấu dịch khi lợn chết không báo với các ngành chức năng.
Đây là một trong những nguyên nhân dẫn đến dịch tả lợn châu Phi lây lan ra một số xã dọc biên giới.
Chúng tôi phối hợp chặt chẽ với các lực lượng liên ngành, nhất là lực lượng kiểm dịch động vật.
Làm công tác vệ sinh ngay từ các cái phương tiện vào khu vực cửa khẩu, cắt cử cán bộ xuống từng cái địa bàn tuyên truyền lưu động.
Huyện cũng đã có những biện pháp chỉ đạo rất quyết liệt cùng với các đồn biên phòng.
Các đơn vị có liên quan ngành dọc trên địa bàn sẽ đi chỉ đạo đối với các điểm.
Các xã đó để mà có cái sát hơn đối với thực tế.
Mặc dù các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã vào cuộc quyết liệt.
Tuy nhiên, dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn huyện miền núi Hướng Hóa vẫn có nhiều diễn biến khó lường.
Một trong những nguyên nhân làm cho việc khoanh vùng, ngăn chặn dịch bệnh trên đàn lợn gặp khó khăn là do ý thức của người chăn nuôi.
Đặc biệt là tâm lý giấu dịch của một số người dân ở vùng cao của tỉnh Quảng Trị vào thời điểm hiện tại.
Thưa quý vị, đến chiều ngày 4 tháng 7.
Dịch tả lợn châu Phi đã lây lan trên 13 huyện thành phố của tỉnh Cao Bằng.
131 trên 199 xã phường phát hiện dịch, trên 50.000 con lợn đã bị tiêu hủy với tổng trọng lượng lên tới hơn 1.000 tấn.
Dịch tả lợn châu Phi đang ngày càng diễn biến phức tạp và khó lường.
Cao Bằng đang căng mình để thực hiện các biện pháp chống lại dịch bệnh này.
Ngay từ lúc dịch bệnh tả lợn châu Phi chưa được phát hiện trên địa bàn.
Tỉnh Cao Bằng đã tích cực triển khai các biện pháp phòng chống.
Bằng việc thành lập các chốt kiểm soát, kiểm dịch.
Hai cửa ngõ quốc lộ 3 giáp tỉnh Bắc Cạn và quốc lộ 4 giáp với tỉnh Lạng Sơn.
Tuy nhiên dịch bệnh vẫn lây lan qua nhiều cách khác nhau.
Nên việc ngăn chặn dịch vào địa bàn gặp nhiều khó khăn.
Sở Nông nghiệp cũng thành lập các cái đoàn để đi kiểm tra tại các huyện cũng như là các cái trang trại có mặt ở trên.

Cũng đi kiểm tra và tổ chức triển khai thực hiện đồng bộ các cái giải pháp.
Về phòng chống dịch tả châu Phi.
Theo cái hướng dẫn của Trung ương.
Cũng như là cái hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.
Với số lượng lợn bệnh bị tiêu hủy hơn 1 tấn.
Đã làm thiệt hại cho ngành nông nghiệp tỉnh Cao Bằng hơn 80 tỷ đồng.
Vượt quá số tiền mà tỉnh được cấp để hỗ trợ năm 2017.
Nên Cao Bằng đang cân đối và thực hiện theo mức hỗ trợ cho người dân hợp lý và nhanh nhất.
Tỉnh Cao Bằng cũng khuyến cáo người dân không nên vội tái đàn.
Do dịch bệnh đang bùng phát mạnh mẽ và chưa có vaccine phòng bệnh.
Cũng như thuốc đặc trị cho loại dịch bệnh này. Người dân nên chuyển sang nuôi đàn gia súc khác thay vì chờ đến khi dịch bệnh được khống chế. Thưa quý vị, nhiều năm nay phim nước.
người dân nên chuyển sang nội đàn gia súc khác thay vì chờ đến khi dịch bệnh được khống chế
Đó, phim trong nước chỉ sản xuất được khoảng 40 tác phẩm điện ảnh.
Đáng buồn hơn, trong số các tác phẩm được chiếu tại các rạp.
Hầu như không có bất kỳ bộ phim nào về đề tài lịch sử dân tộc hay phim thiếu nhi.
Vừa qua, trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn Quốc hội.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho rằng.
Chúng ta đang thiếu vắng phim lịch sử dân tộc, phim dành cho thiếu nhi.
Do các nhà sản xuất tập trung vào dòng phim mang lại lợi nhuận.
Các dòng phim còn lại là rất ít, nhà nước phải đặt hàng để sản xuất phim lịch sử.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đang tháo gỡ bằng cơ chế chính sách.
Để có nhiều hơn các tác phẩm phim lịch sử.
Những năm qua, phim lịch sử thường được sản xuất theo đơn đặt hàng của nhà nước.
Và loay hoay tìm chỗ đứng trong lòng khán giả.
Về phía các nhà sản xuất, phim lịch sử được cho là đề tài khó làm và khó có lãi.
Kinh phí cao lại kén khán giả.
Chúng ta cũng chưa có một cái chiến lược tổng thể để phát triển cái dòng phim này.
Chúng ta có thể kêu gọi xã hội hóa, gây những cái quỹ để đầu tư cho những cái kịch bản chất lượng.
Về đề tài lịch sử, hoặc có thể tổ chức những cái cuộc thi kịch bản về đề tài lịch sử.
Và chúng ta sẽ đầu tư cho những cái kịch bản chất lượng.
Cần phải tạo ra một cái môi trường lành mạnh, một cái môi trường mà nó có thể thúc đẩy.
Tất cả các nhà làm phim đều có thể thỏa sức sáng tạo và không bị những cái rào cản.
Cả về mặt pháp lý cũng như là về mặt chuyên môn.
Thì tất cả những cái điều đó tôi nghĩ là nó cũng sẽ góp phần cho cái sự hào hứng.
Sự tham gia của các nhà làm phim vào những dòng phim khó như là phim lịch sử.
Đối với dòng phim thiếu nhi, dù hãng phim hoạt hình Việt Nam đã hoàn thành tốt nhiệm vụ sản xuất.
Theo đơn đặt hàng của nhà nước mỗi năm 15 phim, tham dự và giành giải thưởng.
Tại các liên hoan phim trong và ngoài nước, nhưng lại xa lạ với khán giả trong nước.
Một cái phim ra rạp dài thì đấy là cái mong ước của thế hệ nghệ sĩ.
Tuy nhiên rằng nó cũng kèm theo đấy thì nó phải bắt đầu từ những cái nguồn lực khác nữa.
Ví dụ như máy móc thiết bị, về kinh phí cũng là cái vấn đề quan trọng phải nghiên cứu.
Làm cái loại kịch bản nào và kết hợp với cái nghiên cứu về cái tâm sinh lý của trẻ em.
Để mà nó đưa ra một cái bộ phim mà mọi người đón nhận.
Cộng với những cái phân cảnh hình ảnh, cái nội dung văn học kịch bản ấy đã có.
Thì chúng ta mới có thể trao đổi tương tác với đối tác xem họ có hợp tác với chúng ta.
Để cùng góp sức làm một cái bộ phim dài như thế không?
Thì đấy nó là cả một cái tiến trình nó cũng khá là tốn thời gian.
Và cũng phải có cái công sức chuẩn bị rất là lâu dài.
Chứ không phải một sớm một chiều mà chúng ta tìm ngay ra được một cái đối tác.
Mà sẵn sàng hợp tác để làm cái việc đấy.
Bên cạnh việc nhà nước đặt hàng để sản xuất các dòng phim mang tính lịch sử.
và phim dành cho thiếu nhi thì việc thay đổi các cơ chế chính sách là cần thiết.
Nâng cao công tác đào tạo để có những bộ phim tốt, đáp ứng nhu cầu và được khán giả đón nhận.
Trong phần tin quốc tế, căng thẳng thương mại Nhật Bản Hàn Quốc đe dọa kinh tế toàn cầu.
Nga xác nhận tàu lặn gặp nạn chạy năng lượng hạt nhân.
Xin được chuyển sang thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, căng thẳng giữa Nhật Bản và Hàn Quốc đã ảnh hưởng lên lĩnh vực thương mại song phương.
Hôm qua, Bộ Thương mại Hàn Quốc khẳng định việc Nhật Bản giới hạn xuất khẩu vật liệu công nghệ cao.
Sang Hàn Quốc sẽ đe dọa đến nền kinh tế thế giới và cản trở.
Chuỗi cung ứng toàn cầu.
Bộ trưởng Thương mại Hàn Quốc kêu gọi Tokyo rút lại các biện pháp giới hạn xuất khẩu vật liệu công nghệ cao.
Cũng như tiến hành đối thoại song phương nhằm thảo luận về vấn đề.
Biện pháp của Tokyo không chỉ gây tổn hại cho kinh tế song phương.
Mà còn tác động lớn tới trật tự thương mại thế giới và sự hợp tác với các nước thứ ba.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi Nhật Bản siết chặt hoạt động xuất khẩu ba nguyên liệu.
Được sử dụng cho chip và màn hình điện thoại thông minh của Hàn Quốc.
Nhằm trả đũa phán quyết của Tòa án tối cao Hàn Quốc yêu cầu doanh nghiệp Nhật Bản.
Bồi thường nạn nhân bị cưỡng ép lao động thời chiến.
Thống kê cho thấy Hàn Quốc hiện nhập khẩu đến 94% ba mặt hàng vật liệu cao cấp từ Nhật Bản.
Liên quan đến sự cố tàu lặn nghiên cứu biển sâu bị cháy hồi đầu tuần khiến 14 thủy thủ thiệt mạng.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết nguyên nhân vụ cháy có liên quan tới khoang ắc quy.
Đồng thời xác nhận đây là thiết bị lặn chạy bằng năng lượng hạt nhân.
Trong buổi báo cáo với Tổng thống Nga Vladimir Putin, Bộ trưởng Shoigu cho hay cháy trong khoang ắc quy.
Và lửa lan rộng là nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thủy thủ đoàn đã nỗ lực hết mình để bảo vệ lò phản ứng hạt nhân không bị ảnh hưởng bởi vụ cháy.
Hiện lò phản ứng này đã được cách ly hoàn toàn và vẫn hoạt động bình thường.
Ngoài ra, tàu lặn gặp nạn vẫn có thể khôi phục được.
Trước đó, truyền thông Nga dẫn một số nguồn tin cho biết sự cố đoản mạch có thể là nguyên nhân của vụ cháy.
Chính phủ Nga cũng nhấn mạnh thông tin xung quanh vụ tai nạn tàu lặn sẽ được giữ bí mật.
Các nhà nghiên cứu tuyên bố họ đã loại bỏ thành công virus HIV trên mẫu ADN nhiễm bệnh của chuột.
Đây là một bước tiến đầy hứa hẹn đối với gần 37 triệu người đang phải sống chung với HIV.
Các nhà khoa học cho biết họ kết hợp công nghệ chỉnh sửa gen với một loại thuốc ức chế giải phóng virus chậm.
Giúp tiêu diệt hoàn toàn các tế bào HIV ra khỏi chuột nhiễm bệnh.
Liệu trình điều trị HIV hiện nay chưa thể loại bỏ hoàn toàn virus ra khỏi cơ thể người bệnh.
Nhưng đã có thể hạn chế sự lây lan của chúng.
Liệu pháp kháng virus bắt buộc người bệnh phải sử dụng cả đời.
Nhưng có khả năng ngăn chặn sự lây lan HIV qua đường tình dục.
Nếu bệnh nhân ngừng dùng thuốc, HIV sẽ hồi phục vì virus này có khả năng tích hợp chuỗi ADN của nó.
Vào bộ gen của các tế bào hệ miễn dịch. Nó ngủ đông ở đó và nằm ngoài tầm với của thuốc kháng virus.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự.
Sáng của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.